Thay vì bế mạc vào tối ngày mùng 4 Tết, đường hoa Nguyễn Huệ sẽ kéo dài thêm một ngày nữa và đóng cửa vào tối mai, tức mùng 5 Tết.
Đây là quyết định của lãnh đạo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh sau chuyến khảo sát ngày mùng 3 Tết.
Theo dự kiến, đường hoa Nguyễn Huệ sẽ kết thúc vào 22 giờ ngày hôm nay, tức mùng 4 Tết.
Nhưng do nhu cầu tham quan du xuân của người dân vẫn còn đông, mỗi ngày đường hoa đón nhận khoảng 200.000 lượt người.
Nên lãnh đạo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định kéo dài thời gian mở cửa đường hoa cho đến 22 giờ ngày mùng 5 Tết.
Được biết đường hoa được mở thêm một ngày, nhiều người dân rất vui mừng với thông tin này.
Em rất là vui khi được nghe được thông tin đó vì có thể nhiều người chưa được đi tới á, sẽ có được một ngày đi tới tiếp theo á.
Tôi rất là mừng tại vì đường hoa rất là đẹp, tranh thủ đi chụp hình lưu niệm để cho con cháu mai sau nó ngắm được cái vườn hoa.
Vườn hoa năm nay rất là.

Định này dựa trên hai yếu tố, đó là chất lượng thiết kế và chất lượng hoa của đường hoa năm nay rất tốt.
Việc kéo dài đường hoa năm nay để người dân có thêm thời gian thưởng lãm.
Được biết đây là điều chưa từng có trong vòng 14 năm tổ chức đường hoa.